Đây được coi là một miếng bánh lớn cho các ứng dụng gọi xe như Grab, Gojek và Be. Theo một nghiên cứu của Black Box Research, các cơ quan nghiên cứu xã hội hàng đầu của Singapore cho biết, dịch vụ gọi xe, đặt taxi, ô tô hoặc xe máy đã trở thành một phần thiết yếu của cuộc sống hàng ngày ở Đông Nam Á.
Trong đó, Việt Nam và Singapore ghi nhận tỷ lệ người dùng cao nhất với 69% và 64%.
Các thị trường có tỷ lệ người dùng thấp nhất là Malaysia 41% và Thái Lan 38%.
Xét về mức độ phổ biến của thương hiệu, Grab đang là người chiến thắng rõ ràng trong số các ứng dụng gọi xe.
Với 75% người dùng chọn Grab là ứng dụng được sử dụng thường xuyên nhất của họ.
Gojek đứng ở vị trí thứ hai, kém hơn với 13%.
Tại Việt Nam, Grab dẫn đầu Gojek 73% đến 10%.
Mới đây, các đơn vị nghiên cứu đưa ra thống kê hấp thụ căn hộ tại thành phố Hồ Chí Minh quý 3 năm 2022.
Trong đó, Savills Việt Nam nhận định nguồn cung căn hộ sơ cấp đang rất ít.
Với lượng tồn kho đạt cao nhất kể từ năm 2019 đến nay.
Savills Việt Nam thống kê trong quý 3 năm 2022.
nguồn cung căn hộ sơ cấp đang rất ít với lượng tồn kho đạt cao nhất kể từ năm hai nghìn mười chín đến nay

Thành phố Thủ Đức có nguồn cung sơ cấp lớn nhất chiếm 49% thị phần, tiếp theo là quận 1 với 20%.
Nguồn cung này đến từ 4 dự án mới và các giai đoạn tiếp theo của 6 dự án.
Hàng tồn kho chiếm 66% nguồn cung sơ cấp với khoảng 4.400 căn, đánh dấu mức lớn nhất kể từ năm 2019.
Tuy nhiên, dự báo nguồn cung mới sẽ tăng đáng kể trong năm 2023.
Đặc biệt với căn hộ hạng B và căn hộ vừa túi tiền.
Ngân hàng nhà nước tiếp tục tăng lãi suất tiền gửi.
Nên dòng tiền đang rút khỏi bất động sản để đổ chiều vào các nhà băng.
Dòng tiền rút đi khiến thị trường bất động sản bị chững lại.
Đồng thời đánh giá quý 3 vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh vẫn có sự thiếu cân bằng của nguồn cung căn hộ.
Căn hộ cao cấp mới tung ra khá nhiều, trong khi căn hộ hạng B và căn hộ vừa túi tiền lại nhỏ giọt.
Thời gian tới, kỳ vọng nguồn cung căn hộ hạng B và căn hộ vừa túi tiền sẽ nhiều hơn.
Để tạo sự phát triển bền vững cho thị trường.
Dòng vốn của số đông người dân có thể tiếp cận sản phẩm căn hộ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Báo cáo mới đây của bất động sản.com.vn cũng chỉ ra một số điểm sáng.
Của nguồn cung căn hộ sơ cấp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngân hàng Nhà nước đã dần cởi mở room tín dụng cho các khoản vay bất động sản.
Phân khúc nhà ở vừa túi tiền và nhà ở xã hội kỳ vọng sôi động hơn.
Khi loạt công ty lớn như Vinhomes, Nova, Bitexco đều công bố các kế hoạch.
Làm nhà ở xã hội trong 2 năm tới.
Hôm nay tại nhiều địa phương trên cả nước đã tổ chức lễ kỷ niệm Ngày Doanh nhân Việt Nam.
Và tôn vinh các doanh nhân tiêu biểu.
Tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, lãnh đạo thành phố đã tôn vinh.
Khen thưởng cho các doanh nhân, tập thể thuộc Hội Doanh nghiệp thành phố Thủ Đức TBA.
Với 200 hội viên. Vì có thành tích xuất sắc trong hoạt động năm 2000.
Góp phần hỗ trợ hoạt động kinh tế xã hội của thành phố, đẩy nhanh xúc tiến thương mại đầu tư.
Tại các tỉnh thành và các nước Trung Quốc, Singapore, Đài Loan.
Cùng ngày tại Hà Nội, Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Đã công bố top 10 doanh nghiệp tiêu biểu nhất Việt Nam năm 2022.
Trong đó, có nhiều doanh nhân đã thành danh như ông Trần Bá Dương.
Chủ tịch Tập đoàn ô tô Trường Hải, ông Lê Mạnh Hùng, Tổng Giám đốc Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Ông Lý Ngọc Minh, Chủ tịch công ty sứ Minh Long.
Các doanh nghiệp do top 10 lãnh đạo, quản lý đã đóng góp tổng doanh thu.
Gần 746.000 tỷ đồng trong năm 2022.
Vốn chủ sở hữu trên 611.000 tỷ đồng, nộp ngân sách nhà nước trên 136.000 tỷ đồng.
Lợi nhuận sau thuế trên 59.000 tỷ đồng và tạo việc làm cho hơn 132.000 người.
Thưa quý vị, Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA đã được thực thi hơn 2 năm.
Tuy nhiên, việc tận dụng.
Hiệp định này của ngành nông sản chưa thực sự được như kỳ vọng.
Thị phần tại khu vực EU vẫn mờ nhạt, lượng xuất khẩu chỉ chiếm dưới 1% nhu cầu thị trường.
Việc chuyển hướng sản xuất theo hình thức hữu cơ là yếu tố gần như bắt buộc.
Để ngành rau, củ quả cải thiện kim ngạch xuất khẩu trong thời gian tới?
Từ ngày 1 tháng 8 năm 2020, EVFTA có hiệu lực, khoảng 94% trong tổng số 547 dòng thuế.
Nhóm hàng rau quả tươi và chế biến được EU cắt giảm về 0%.
Trong đó có nhiều mặt hàng rau quả có thế mạnh xuất khẩu của Việt Nam.
Tuy vậy, sau 2 năm hiệp định này chính thức đi vào thực thi, dù đã có sự tăng trưởng đáng kể.
Về kim ngạch xuất khẩu, nhưng rõ ràng chưa tương xứng với tiềm năng của ngành nông sản.
Cái kim ngạch này so với cái tiềm năng của ngành rau quả Việt Nam thì nó không có thấm vào đâu.
Ví dụ như năm 2021 chúng ta xuất được là 3,5 tỷ rưỡi đô la kim ngạch, thì riêng thị trường châu Âu là chỉ 190.
93 triệu. Thì đó thì chúng ta thấy là nó con số nó hơi nhỏ.
Một trong những lý do chính dẫn đến việc ngành rau quả chưa thực sự tạo được sự bứt phá trong xuất khẩu sang thị trường châu Âu.
Là vướng rào cản kỹ thuật.
Từ lâu, thị trường này đã nổi tiếng trong việc đặt ra nhiều quy định rất khắt khe.
Trong khi đó, phần lớn sản phẩm rau quả Việt Nam xuất sang thị trường này đều ở dạng thô.
Nên sẽ gặp khó khăn theo hướng domino, nghĩa.
nếu một vài sản phẩm rau quả việt nam xuất sang thị trường này đều ở dạng thô
Nếu một vài sản phẩm không đáp ứng được yêu cầu về an toàn thực phẩm sẽ ảnh hưởng dây chuyền tới hàng loạt sản phẩm khác.
Mới đây, một vài mặt hàng rau quả tươi của Việt Nam không đảm bảo an toàn kiểm dịch thực vật.
Mà EU đã muốn cấm toàn bộ rau quả nhập khẩu từ Việt Nam.
Do đó, việc sản xuất theo hướng hữu cơ là chìa khóa để ngành rau quả có thể khai thác tốt hơn thị trường này.
Đối với hữu cơ thì một số nước hiện tại là bây giờ, đặc biệt là đối với những thị trường có tính.
Gần như nó mang một cái giá trị rất là cao.
Và đặc biệt sau khi cái dịch Covid qua đi thì cái xu thế tiêu dùng họ bắt đầu dịch chuyển qua cái câu chuyện.
Là họ cần những cái sản phẩm thực phẩm mang đến cái giá trị cho sức khỏe.
Thì đây là một trong những cái hướng mà chúng ta cần phải có lộ trình để mà chúng ta chuyển đổi.
Tôi nói đây là câu chuyện dài hạn, mà để có một cái câu chuyện dài hạn để chuyển đổi qua hình thức hữu cơ.
Đó không phải dễ dàng mà nó là một sự chung tay của.
Tất cả những người tham gia vào chuỗi liên kết.
Tôi cho rằng điều quan trọng nhất đối với các doanh nghiệp Việt Nam khi xuất khẩu.
Cần tìm hiểu rõ khách hàng của mình.
Với khách hàng châu Âu thì điều họ quan tâm nhất là vấn đề phát triển bền vững cũng như các sản phẩm xanh.
Vậy nên nếu như có thể sản xuất theo hướng hữu cơ, không sử dụng chất bảo quản.
Thì tôi tin rằng khả năng xuất khẩu sẽ còn cao hơn nữa.
Vậy nên chìa khóa để giải quyết vấn đề này là phát triển bền vững và sản phẩm xanh.
Theo số liệu của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đến năm 2000.
Diện tích đất nông nghiệp hữu cơ Việt Nam đạt hơn 170.000 ha.
Đứng thứ 9 trên 10 nước có diện tích đất nông nghiệp hữu cơ lớn nhất châu Á.
Sản phẩm nông nghiệp hữu cơ xuất khẩu đi 180 nước trên thế giới với kim ngạch 335.
tuy nhiên diện tích đất làm hữu cơ chỉ đạt khoảng một bốn tổng diện tích đất nông nghiệp

do đó mục tiêu đến năm hai nghìn ba mươi diện tích đất nông nghiệp sẽ đạt hơn một bốn tổng diện tích đất nông nghiệp
diện tích đất nông nghiệp sản xuất hữu cơ đạt khoảng hai năm ba tổng diện tích đất nông nghiệp

giá trị sản phẩm trên một hectare đất hữu cơ cao gấp một năm một tám lần so với sản xuất phi hữu cơ

Bản là thị trường thu hút các lao động do có điều kiện làm việc và thu nhập tốt.
Đây cũng là một trong các lý do mà các đối tượng hướng đến chiếm đoạt tiền của những người nhẹ dạ cả tin.
Trước đó, Thành phố An Toàn đã thông tin về việc công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển nhân lực Lá Đỏ.
Trụ sở tại quận 2 cũ, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản nhiều người với số tiền hàng tỷ đồng.
Theo các nạn nhân, công ty này đã nhận được tiền cọc của mỗi người từ 60 đến 70 triệu đồng.
Cam kết từ 3 đến 6 tháng sẽ được sang Nhật làm việc. Tuy nhiên đến nay chưa có ai được xuất cảnh.
Trong khi đó, tiền thì không trả lại cho người dân.
Trong hợp đồng thì có nói về cái việc là nếu không thực hiện thì phải hoàn trả lại từ số tiền mà người dân đã ký hợp đồng.
Tuy nhiên thì công ty Lá Đỏ cũng nhiều lần trì hoãn và có ý định là không trả lại cái khoản tiền này.
Thì dấu hiệu của cái tội này thì khá rõ.
Cái điểm là có dấu hiệu của cái tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công ty Lá Đỏ đã nhiều lần ký cam kết để chờ các thủ tục và đang giữ nhiều giấy tờ gốc của các nạn nhân.
Trong khi đó, bà Lê Thị Cẩm Tú, người đại diện công ty, từ chối trách nhiệm, đổ lỗi cho đối tác làm hồ sơ và ôm hồ sơ, tiền bỏ trốn.
Lúc đầu và bà ấy yêu cầu là tôi phải nộp bằng cấp là bằng cao đẳng gốc, bản điểm gốc, hộ chiếu gốc, gốc hết.
Thì cái lần cuối đó là có ngày tháng và cái ngày đó là công ty của bà Tú sẽ chuyển hết cái tiền mà tôi đã đóng.
Thì tới là cam kết cuối đó và tới hết hạn thì bà ấy có nhắn tin cho tôi là tôi đã có giấy tư cách lưu trú.
Và cái giấy tư cách lưu trú đó của tôi là bị rớt, kết quả là rớt, tôi không thể đi qua Nhật.
Thì đến hiện tại thì chị Tú đã khóa hết tất cả các tài khoản.
Zalo, Facebook không có liên lạc được với chị Tú nữa.
Rất mong muốn cơ quan chức năng vào cuộc, vì đây không phải là chỉ bản thân em mà còn có trên 50 người khác nữa.
Những người đó là những người dân lao động bình thường.
Những người đó, những có bằng đại học cao đẳng dành 4 năm để đi Nhật để mong muốn thay đổi cuộc đời.
Nhưng bây giờ tú lấy bằng đại học hết khoảng 18 bạn và lấy khoảng 2 tỷ rưỡi của khoảng 50 bạn mà em biết.
Theo quy định tại Điều 26 Luật Người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài.
Thì doanh nghiệp dịch vụ không có quyền giữ giấy tờ gốc của người có nhu cầu đi xuất khẩu lao động.
Việc công ty Lá Đỏ nhận hồ sơ gốc của học viên nhưng thông báo rằng hồ sơ gốc của họ đã bị đối tác giữ.
Chưa lấy lại được thì công ty phải chịu toàn bộ trách nhiệm.
Cần một cái cơ quan nhà nước giám sát để đưa các danh sách các cái công ty mà không đạt yêu cầu vào cái danh sách lưu ý.
Để người dân có thể là dựa trên cái cơ sở đó để tránh các cái công ty không đủ điều kiện.
Từ tài chính, từ khả năng về năng lực thực hiện hợp đồng.
Thì theo tôi là người dân cần nghiên cứu kỹ các vấn đề đó trước khi ký hợp đồng với công ty thực hiện cái dịch vụ xuất khẩu lao động.
Liên quan đến vụ việc, hiện Công an thành phố Thủ Đức đang phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Thụ lý giải quyết theo thẩm quyền.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Giang Thái xin kính chào và hẹn gặp lại.